Thưa quý vị, mở rộng điều tra các sai phạm liên quan tới công ty cổ phần tiến bộ quốc tế, công ty AIC.
Ngày 19 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm và các đơn vị có liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời đã ra các quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Cụ thể như sau.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng.
Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc.
Nguyễn Đăng Quân, giám đốc.
Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban.
Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm.
Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại tp hcm.
Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán và Dịch vụ Tin học Tp Hcm.
Trần Vinh Vũ, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Xây dựng Hồng Hà.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để.